Hôm nay là hạn chót bổ sung hình ảnh, thông tin thuê bao di động theo Nghị định 49 của Chính phủ.
Trước lo ngại khả năng bị khóa một chiều, những ngày qua, rất nhiều người đã đổ xô đến để đăng ký thông tin cá nhân.
Gây ra tình trạng quá tải tại các điểm giao dịch của nhiều nhà mạng.
Những ngày qua tại các trung tâm giao dịch của các nhà mạng lớn như Mobifone, Vinaphone, Viettel trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Luôn trong tình trạng quá tải. Đây là những hình ảnh tại điểm giao dịch số 75 Đinh Tiên Hoàng của nhà mạng Vinaphone.
Mặc dù đã là 5 giờ chiều nhưng vẫn còn rất nhiều người dân chờ đến lượt chụp ảnh chân dung, đăng ký thông tin cá nhân.
Mặc dù thời gian làm thủ tục xác minh thông tin và chụp ảnh thẻ chỉ từ 5 đến 10 phút.
Nhưng thời gian chờ thì đến cả tiếng đồng hồ vì quá đông người.
Tôi đi coi như lần này là lần thứ hai rồi, thì mấy lần trước đến thì đông lắm.
Coi như là chen mà không làm nổi được, bây giờ lại phải nghỉ làm.

Mặc dù các nhà mạng đã mở kênh đăng ký trực tuyến.
Cũng như các ứng dụng di động để hỗ trợ người sử dụng, song thường xuyên bị nghẽn mạng.
Vì vậy nhiều người buộc phải ra các điểm giao dịch để đăng ký.
Tôi thấy trên mạng là có thông tin là các nhà mạng có tải những cái app về.
Thì có thể cập nhật luôn thông tin trên mạng.
Nhưng mà lúc đấy thì tôi có đọc thấy các cái comment ở phía dưới.
Thì có vẻ như là vẫn phải đi ra các địa điểm trực tiếp để mới có thể cập nhật thông tin được.
Thế cho nên là tôi đến trực tiếp.
Để hỗ trợ cho khách hàng đăng ký thuê bao.
Các nhà mạng đều đã tăng giờ phục vụ tại các điểm giao dịch trên toàn quốc.
Đồng thời thành lập các điểm giao dịch lưu động phục vụ cho việc đăng ký thuê bao của khách hàng.
Thực ra là vì tâm lý người Việt Nam thì nhiều khi là những cái gì mà chưa quá gấp ấy.
Thì họ cũng có tâm lý là chưa phải làm ngay.
Thế nên là khi mà các tháng trước mà bên Viettel có cho người hỗ trợ đến tận nhà.
để chuẩn hóa thông tin cho khách hàng
Thì khách hàng thường từ chối và trả lời là khi nào mà gần chặn thì họ mới đến làm.
Chính vì thế nên là những ngày vừa rồi càng sát cái thời hạn của Nghị định 49.
Thì lúc đấy lượng khách hàng mới đổ về cửa hàng rất là đông.
Những ngày qua có một số thông tin về việc sẽ kéo dài thời gian đăng ký sau ngày 24 tháng.
Tuy nhiên vẫn chưa có câu trả lời chính thức từ phía các cơ quan quản lý.
Hiện tại các nhà mạng khẳng định vẫn sẽ tiếp tục nhận thuê bao.
Bao gồm chứng minh thư nhân dân và ảnh chân dung để người dùng không bị gián đoạn dịch vụ.
Ngoài việc trực tiếp đến bổ sung thông tin tại các quầy giao dịch.
Khách hàng có thuê bao di động có thể đăng ký thông tin cá nhân của mình.
Trên kênh đăng ký trực tuyến của các nhà mạng di động.